Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình An ninh mạng phát sóng vào thứ năm hàng tuần trên INTV.
Trước khi đến với nội dung chính, như thường lệ sẽ là các cảnh báo về bảo mật trong tiểu mục nhận diện. Mới đây, HP đã đưa ra hai công bố cảnh báo an ninh do ba lỗ hổng nghiêm trọng ảnh hưởng đến.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngay sau đó, trên trang hỗ trợ của HP đã tung ra các bản cập nhật an ninh firmware cho đa số máy in bị ảnh hưởng.
Đối với một số mẫu chưa có bản vá lỗi, HP cung cấp các chỉ dẫn xử lý xung quanh việc vô hiệu hóa link local, multicast, name, resolution trong thiết lập mạng.
Bản tin thứ hai khuyến cáo về hai lỗ hổng nguy kịch và một lỗ hổng nghiêm trọng có thể bị tin tặc lợi dụng để tiết lộ thông tin, chạy mã độc từ xa và từ chối dịch vụ. Ba lỗ hổng này được đặt tên là CVE 2022 2491, CVE 2022 24292 và CVE 2022 24293. Dù không có nhiều thông tin chi tiết về các lỗ hổng này, tuy nhiên hậu quả của thực thi mã từ xa và tiết lộ thông tin là rất nghiêm trọng. Người dùng nên áp dụng các bản cập nhật càng sớm càng tốt, đặt các thiết bị sau tường lửa và cài đặt các chính sách hạn chế truy.

cve hai nghìn hai mươi hai hai nghìn bốn trăm chín mươi một cve hai nghìn hai mươi hai hai mươi bốn nghìn hai trăm chín mươi hai và cve hai nghìn hai mươi hai hai mươi bốn nghìn hai trăm chín mươi ba

các bản thập nhật càng sớm càng tốt đặt các chính sách hạn chế truy tộc từ xa
các bản thập nhật càng tốt đặt các chính sách hạn chế truy tộc từ xa
các bản thập nhật càng tốt đặt các chính sách hạn chế truy tộc từ xa